Chỉ còn vài ngày nữa thì hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Một sự kiện quốc tế quan trọng sẽ được tổ chức tại nước ta.
Và mọi công tác chuẩn bị hiện đang được gấp rút hoàn tất.
Sáng nay tại Trung tâm Báo chí Quốc tế, lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội đã chủ trì buổi họp báo quốc tế.
Thông tin về công tác chuẩn bị hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Theo lãnh đạo Bộ Ngoại giao cho biết, mặc dù được chuẩn bị trong một thời gian rất gấp.
Chưa tới 2 tuần, nhưng với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Cụ thể là Thủ tướng Chính phủ, mọi công tác đảm bảo phục vụ hội nghị thượng đỉnh đã hoàn tất.
Đặc biệt, công tác an ninh là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Cũng đã được các bộ ngành liên quan của Việt Nam và hai nước bạn sẵn sàng.
Thì Bộ Công an đã chỉ đạo các cái đơn vị ở Trung ương.
Cũng như các địa phương liên quan triển khai các công tác bảo đảm an ninh, an toàn cho hội nghị.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, các cái cơ quan liên quan để xây dựng kế hoạch tổng thể.
Và các cái phương án cụ thể. Đồng thời là đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng an ninh Mỹ và Triều Tiên.
Để mà triển khai các phương án bảo vệ ngay từ trước và để mà đảm bảo an ninh an toàn.
Cho các cái đại biểu trên các tuyến đường di chuyển, ở các cái địa điểm lưu trú.
Hoặc các địa điểm diễn ra hoạt động cho hội nghị và hoạt động các đoàn.
Cho tới nay tất cả công tác liên quan đến an ninh đã được hoàn thành.
Vinh dự được chọn là địa điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh và các hoạt động bên lề liên quan.
Chính quyền thành phố Hà Nội cho biết đã huy động các lực lượng làm việc tối đa để đảm bảo đúng tiến độ đặt ra.
Nhiệm vụ trang trí là một khối lượng công việc lớn nhất và đến nay đã hoàn tất.
Về công tác trang trí thì cho đến giờ phút này chúng tôi đã hoàn thành được 95 cái cụm banner.
Và 4.000 các cái banner và 3.000 các cái biển treo cờ của ba nước.
Tại tất cả các tuyến đường đi và xung quanh nơi diễn ra các hội nghị.
Và trang trí tại trang bị 27 các cái màn hình LED tại các vị trí để thông tin tới người dân.
Và du khách về các hoạt động của trung tâm báo chí cũng như nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh này.
Lãnh đạo Bộ Thông tin Truyền thông cho biết, đến thời điểm hiện tại đã có gần 3.000 phóng viên.
Thuộc hơn 200 hãng thông tấn truyền thông quốc tế.
Và hơn 500 phóng viên Việt Nam đăng ký tham gia đưa tin hội nghị thượng đỉnh.
Trung tâm báo chí được trang bị trang thiết bị viễn thông, máy móc, đường truyền internet tốc độ cao.
Đã được đảm bảo thông suốt.
Về công tác an ninh thông tin, an toàn thực phẩm, y tế phục vụ phóng viên tác nghiệp tại Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại được đảm bảo.
Tại buổi họp báo, đại diện các bộ ngành của nước chủ nhà Việt Nam đã thông tin thêm.
Về những địa điểm tổ chức văn hóa văn nghệ đặc sắc của Hà Nội.
Những địa điểm phục vụ tham quan du lịch, ẩm thực, các phương tiện công cộng phục vụ miễn phí phóng viên.
Trong những ngày diễn ra thượng đỉnh Mỹ Triều.
Năm 2019 là kỷ niệm 20 năm thành phố Hà Nội được đặt danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Dấu mốc này lại càng trở nên có ý nghĩa hơn khi thủ đô Hà Nội được lựa chọn là nơi tổ chức.
Sự kiện hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai, một hội nghị đàm phán về hòa bình.
Những nỗ lực của các cấp chính quyền cũng như người dân thủ đô trong suốt 20 năm qua đã.
Được bạn bè quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Những người có nhiều năm công tác tại Hà Nội đều cho rằng thủ đô của Việt Nam đặc biệt an toàn.
Và hấp dẫn bởi bề dày lịch sử hàng ngàn năm tuổi với những cảnh quan kiến trúc độc đáo.
Những nét văn hóa đặc sắc, hấp dẫn.
Hà Nội là một thành phố phát triển năng động nhưng vẫn giữ được nhiều nét truyền thống.

Nội là một thành phố tươi đẹp, thân thiện và mến khách.
Chúng tôi có thực hiện một số dự án mời các đoàn ca nhạc từ Maroc sang Việt Nam.
Để lưu diễn cho sự kiện festival quốc tế tại đây.
Với sự đón nhận nhiệt tình của người dân Hà Nội và du khách.
Chúng tôi sẽ tiếp tục có thêm nhiều hợp tác trong lĩnh vực văn hóa với thủ đô Hà Nội.
Văn hóa của chúng tôi có những điều khác biệt với các bạn.
Nhưng khi tôi sinh sống và làm việc tại Hà Nội, những điều khác biệt đó đã không còn.
Người Hà Nội rất nhiệt tình, mến khách.
Những nét văn hóa của Hà Nội rất đặc sắc.
Và tôi rất hào hứng mỗi khi kể về thủ đô của các bạn, mỗi khi trở về quê hương mình.
Những năm qua, Hà Nội đã triển khai nhiều chương trình ý nghĩa.
Để xây dựng hình ảnh người Hà Nội thanh lịch, văn minh, chính quyền thân thiện.
Đặc biệt, nhiều hoạt động sự kiện văn hóa lớn với sự tham gia của các nước trên thế giới thường xuyên được tổ chức.
Và thời điểm hiện tại, khi được chọn là địa điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Chính quyền Hà Nội mong muốn đây sẽ là dịp thuận lợi nhất để bạn bè quốc tế hiểu hơn, yêu hơn thành phố vì hòa bình.
Và chính quyền thành phố và người dân Hà Nội đang làm tất cả những cái gì để xứng đáng với cái sự vinh danh của UNESCO.
Và cái điều rất là đặc biệt là thành phố của chúng tôi với một cái truyền thống văn hóa bề dày lịch sử.
Một thành phố trên ngàn năm tuổi và một cái thành phố ở duy nhất.
Một thủ đô duy nhất ở châu Á.
Mà có sự hội tụ, kết tinh của tất cả những nền văn hóa Á Đông kết hợp với lại văn hóa châu Âu.
Sẽ là một cái nơi hấp dẫn mà các bạn nhân dịp này các bạn đến tác nghiệp.
Nhưng đồng thời sẽ là nơi để các bạn có thể thưởng thức và trải nghiệm.
Chính quyền và người dân Hà Nội mong muốn các bạn coi thủ đô Hà Nội.
Và coi nơi này như là một quê hương thứ hai của các bạn.
Và Hà Nội sẽ làm tất cả những cái gì để các bạn sẽ làm tốt nhất các cái nhiệm vụ tác nghiệp của mình.
Hà Nội của chúng tôi có rất nhiều điểm mà chúng tôi tin sẽ làm các bạn hài lòng.
Và sẽ rất mong muốn là các bạn sẽ quay trở lại với Hà Nội của chúng tôi sau sự kiện này.
Một hội nghị quan trọng liên quan đến hòa bình của khu vực và trên thế giới được tổ chức tại Việt Nam.
Là một minh chứng rõ nét cho thấy những bước chuyển mình rõ rệt của Việt Nam.
Cũng như sự tin tưởng của bạn bè quốc tế.
Dành cho Hà Nội, dành cho Việt Nam.
Thì chúng ta thấy rằng là một cái đàm phán hòa bình về một vấn đề rất lớn ở quốc tế được tổ chức ở Việt Nam.
Thì đây cũng chúng ta cũng thấy, tôi cũng suy nghĩ đây cũng là một trong những cái để cho thấy cái thay đổi của thế giới.
Và thay đổi của ở Việt Nam thể hiện cả những cái thành tựu ở bên trong của Việt Nam.
Cũng như là cái thành tựu và vị thế của những cái thành tựu của Việt Nam.
Trong cái quá trình hội nhập quốc tế.
Hai mươi năm được vinh danh là thành phố vì hòa bình, Hà Nội vẫn là một điểm đến thú vị, hấp dẫn với du khách trong cả nước và quốc tế.
Đặc biệt, trong những ngày này, khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sắp diễn ra tại đây.
Đường phố Hà Nội được trang hoàng rực rỡ bởi cờ và hoa, du khách sẽ càng thêm thích thú.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi đến Hà Nội.
Trong ngày hôm nay, chúng tôi đã thưởng thức các món ăn và đi dạo quanh Hà Nội.
Người Hà Nội rất thân thiện và mến khách.
Chắc chắn chúng tôi sẽ quay lại đây.